Để chủ động ứng phó với cơn bão số 9 Usagi, Thủ tướng có công điện gửi các tỉnh phía Nam, Nam Trung Bộ, Tây Nguyên.
Chỉ đạo tập trung ứng phó với bão số 9 và mưa lũ, công điện Thủ tướng chỉ rõ.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các bộ ngành và các địa phương có nguy cơ ảnh hưởng của bão, mưa lũ tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến bão.
Triển khai các phương án ứng phó theo phương châm 4 tại chỗ. Cụ thể, đối với trên biển đảo, tiếp tục tổ chức quản lý chặt chẽ.
Việc ra khơi của tàu thuyền, kể cả các tàu cá, tàu vận tải, tàu du lịch tùy theo diễn biến của bão tại địa phương.
Quyết định thực hiện việc cấm biển, tổ chức hướng dẫn gia cố và thực hiện các biện pháp bảo đảm an toàn.
Giảm thiệt hại với khu vực nuôi trồng thủy hải sản ven bờ, đối với khu vực ven biển, đồng bằng và đô thị.
Thủ tướng yêu cầu khẩn trương rà soát phương án sơ tán, di rời dân cư, chuẩn bị sẵn sàng lực lượng, phương tiện.
Để triển khai phương án di dân, bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân tại các khu vực nguy hiểm.
Đặc biệt tại khu vực ven biển, cửa sông có nguy cơ ngập sâu do nước biển dâng, sóng gió lớn.
Kiên quyết không để người ở lại trên tàu thuyền, lồng bè, chòi canh nuôi trồng thủy hải sản khi bão đổ bộ vào.
Tại khu vực miền Trung và Tây Nguyên, Thủ tướng cũng yêu cầu các địa phương rà soát khu vực có nguy cơ xảy ra lũ quét.
Sạt lở đất, ngập sâu khi mưa lớn, sẵn sàng sơ tán di rời dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Với hàng loạt hồ đập thủy điện, thủy lợi trên địa bàn, Thủ tướng nhấn mạnh các tỉnh miền Trung và Tây Nguyên.
Phải triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn đập hồ chứa nước, nhất là đối với các đập hồ chứa nước sung yếu.
Vận hành các hồ chứa thủy lợi thủy điện phù hợp để bảo đảm an toàn cho công trình và vùng hạ du.
Đồng thời bảo đảm nguồn nước phục vụ cho sản xuất sinh hoạt.